Chiều nay ngày 31 tháng 5, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm các công nhân tại tỉnh Bắc Ninh.
Nhân tháng công nhân, tháng an toàn vệ sinh lao động của năm nay. Cùng dự chương trình có lãnh đạo.
Một số bộ ngành, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và tỉnh Bắc Ninh.
Thủ tướng đánh giá cao tỉnh Bắc Ninh, Công đoàn Việt Nam trong phòng chống dịch.
Triển khai công tác an sinh xã hội, chăm lo cho người lao động.
Thủ tướng bày tỏ vui mừng trước nguyện vọng của công nhân về nâng cao tay nghề.
Rèn luyện kỹ năng, từ đó tăng thu nhập.
Thủ tướng đề nghị tỉnh Bắc Ninh dành nguồn lực, có cơ chế thuận lợi để xây dựng nhà ở cho công nhân.
Khi mà công nhân lương tháng từ 6 đến 7 triệu đồng mà tiền thuê nhà đã hơn 1 triệu đồng một tháng.
Đây là vấn đề bức xúc đối với người lao động.
Thủ tướng khẳng định Trung ương sẽ cùng tỉnh và công đoàn lo vấn đề nhà ở cho công nhân.
Thủ tướng cho rằng hệ thống phúc lợi xã hội cần được thiết kế phù hợp với một tỉnh công nghiệp như Bắc Ninh.
Từ hệ thống siêu thị, nhà trẻ thanh toán, an ninh an toàn cho công nhân.
Thủ tướng khẳng định chính phủ luôn quan tâm đời sống người lao động, cải cách hành chính.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho doanh nghiệp sản xuất kinh doanh.
Nhân dịp này, Thủ tướng đã đến thăm tìm hiểu đời sống công nhân tại khu nhà trọ.
Tại thôn Roi Sóc, Phủ Trần, Từ Sơn và tặng quà một số gia đình tại khu nhà trọ.
Tặng quà cho các cháu thiếu nhi trong thôn nhân dịp ngày quốc tế thiếu nhi mùng 1 tháng 6.